Thưa quý vị và các đồng chí, thời gian qua tình trạng cờ bạc bằng hình thức số lô số đề diễn biến khá phức tạp.
Không chỉ là ở các trung tâm thành thị, hiện nay nạn lô đề cũng đã về tận đến nông thôn.
Việc đấu tranh với loại tệ nạn này cũng gặp không ít khó khăn khi mà các đối tượng tham gia lô đề với nhiều hình thức.
Thủ đoạn tinh vi, lợi dụng sự phát triển của công nghệ thông tin nhằm qua mắt lực lượng chức năng.
Sau đây là ghi nhận tại tỉnh Quảng Bình.
Một vụ đánh bạc bằng hình thức ghi số lô số đề tại xã Xuân Ninh, huyện Quảng Ninh, tỉnh Quảng Bình.
Vừa bị lực lượng công an huyện Quảng Ninh đấu tranh triệt xóa thành công.
Đường dây có 14 đối tượng với số tiền giao dịch mỗi ngày trên dưới 100 triệu đồng.
Khám xét khẩn cấp chỗ ở của đối tượng cầm đầu đường dây này là Lê Thị Huê, sinh năm 1978.
Lực lượng công an đã thu giữ nhiều tăng vật tài liệu có liên quan đến hành vi đánh bạc và số tiền 60 triệu đồng.
Hàng ngày là các thư ký chuyển tới là từ 5 giờ đến 5 giờ 10 là để trung, còn 6 giờ tới 6 giờ 10 là để bắt. Hoa hồng thì tính 10%.
Khi công nghệ thông tin phát triển, các đối tượng đã lợi dụng triệt để thực hiện hành vi phạm tội.
Hàng ngày, Huê chỉ đạo các chân rết ở các địa phương chuyển bảng đề cho mình qua tin nhắn Zalo.
Sau khi có kết quả xổ số miền Trung và xổ số miền Bắc sẽ làm căn cứ kết quả ăn thua.
Các chân rết này căn cứ theo số tiền trên bảng để hưởng hoa hồng. Tôi có cái số lô số đề cho chị Lê Thị Huế khoảng 5 giờ là phát qua bằng hình thức Zalo. Còn hoa hồng thì cứ 1 triệu trả từng trăm. Các đối tượng này là thường.